Hôm nay ngày 19 tháng 11 tiếp tục kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14, Quốc hội sẽ thảo luận tại hội trường.
Về dự án luật thi hành án hình sự sửa đổi và thông qua nhiều dự án luật quan trọng.
Trong đó có dự án luật đặc xá sửa đổi.
Cụ thể buổi sáng, Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Trước đó, thảo luận tại tổ về dự án luật này, nhiều ý kiến cũng băn khoăn về quy định.
Tổ chức khu sản xuất, điểm lao động và tổ chức dạy nghề ngoài trại giam.
Các đại biểu cho rằng việc bảo đảm quyền lợi cho người thi hành án hình sự là cần thiết.
Tuy nhiên, cũng cần cân nhắc kỹ khi quy định nội dung này, trong đó có chế định về lao động của phạm nhân.
Để vừa bảo đảm an toàn, vừa bảo đảm mục đích cải tạo phạm nhân thành người có ích cho xã hội.
Buổi chiều, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua các dự án luật đặc xá sửa đổi.
Luật trồng trọt, luật chăn nuôi, luật cảnh sát biển Việt Nam.
Và biểu quyết thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.